Bên cạnh những ý kiến của các đại biểu Quốc hội, cử tri cả nước cũng đang quan tâm theo dõi những vấn đề được đưa ra trong phiên chất vấn của kỳ họp Quốc hội.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về ý kiến của cử tri cả nước chung quanh phiên chất vấn đầu tiên của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tôi thấy rằng là các câu hỏi rất là đi sâu vào những cái mà mong muốn của người dân.
Chính ngày hôm nay là hỏi với Bộ trưởng Công an là quan tâm đến vấn đề về tai nạn giao thông, về ma túy.
Thì cái tai nạn giao thông thì nó sẽ gắn với thường của cái người dân đời thường hơn nhiều và tôi cũng thấy rằng là câu hỏi nó rất là xác đáng.
Tôi nghĩ rằng là các tư lệnh ngành, cụ thể như là Bộ trưởng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an sáng nay thì cũng đã tiếp nhận câu hỏi một cách rất là sẵn sàng.
Và cũng đã có những sự trả lời tương đối cụ thể.
Sát với những chất vấn của các đại biểu Quốc hội tại nghị trường.
Có những đại biểu Quốc hội hình như cái công tác chuẩn bị là chưa đầy đủ, cho nên là phát biểu cái nội dung nó rất đơn giản.
Cái đó là những cái mà các đại biểu mà tranh luận hay là phát biểu tại hội trường.
Làm sao mà khi mà đã phát biểu trực tiếp thì ta nên là có cái chất lượng hơn.
Tức là muốn là có chiều sâu về tư duy, chiều sâu về kiến thức để ta có ý kiến.
Tôi nói một cái tiểu tiết rất nhỏ.
Ví dụ như sáng nay là cái sự không khớp giữa cái thông số về cái số liệu tai nạn giao thông của giữa Bộ Công an và Bộ Y tế.
Thì đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã đưa ra là với cái khảo sát lấy số liệu tại hiện trường nó khác với cái số liệu tại bệnh viện.
Thì tôi nghĩ rằng cái đấy cũng phải có một sự kết hợp khi đưa ra trước công luận.
Có một sự kết hợp giữa các ban ngành, giữa các bộ, kể cả vấn đề truyền thông để chúng ta đưa ra một số liệu hợp lý nhất.
Thì những cái trả lời của đồng chí là coi như là cũng mong muốn.
Là cử tri mong muốn.
Là nó trở thành cái hiện thực bằng những cái quy định, bằng những cái giải pháp cụ thể.
Để coi như là mình làm tốt cái việc mà coi như đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đặc biệt là cái vấn đề về tình trạng nạn ma túy.
Có cái giải pháp cụ thể.
Chúng tôi là cử tri, chúng tôi quan tâm đến cái vấn đề mà cái chế tài xử lý đối với cái việc mà cái nhà vi phạm.